Khu rừng phòng hộ sông Côn giáp ranh giữa hai xã Dơ Ngây và Tà Lu, huyện Đông Giang, tỉnh Quảng Nam.
Bị tàn phá nghiêm trọng. Sự việc đã được các cơ quan chức năng địa phương phát hiện.
Và đang hoàn thiện hồ sơ để khởi tố vụ án.
Tình trạng rừng phòng hộ ở khu vực sông Côn bị tàn phá xảy ra từ lâu.
Các đối tượng ngang nhiên đưa phương tiện vào rừng đốn hạ cây, xẻ thành phách.
Rồi dùng trâu bò kéo ra ngoài bìa rừng để đưa đi tiêu thụ.
Người dân đã nhiều lần phản ánh nhưng chính quyền địa phương và ngành kiểm lâm.
Chưa có biện pháp xử lý ngăn chặn kịp thời.
Theo lãnh đạo huyện Đông Giang, khu rừng phòng hộ ở vùng giáp ranh giữa hai xã Dơ Ngây và Tà Lu.
Do ban quản lý rừng phòng hộ sông Côn quản lý. Tuy nhiên thời gian qua đơn vị này.
Đã buông lỏng trách nhiệm trong công tác quản lý, bảo vệ rừng.
Hiện tại công an huyện Đông Giang đang hoàn thiện hồ sơ để khởi tố vụ án.
Và truy tìm các đối tượng gây ra vụ phá rừng nghiêm trọng này.